Chính thức chấm dứt sự tồn tại. Sự tan rã của Liên Xô và các nước chủ nghĩa xã hội ở Đông Âu được coi là chấn động lớn nhất trong nền chính trị thế giới nửa cuối thế kỷ 20. Chỉ trong vòng 3 năm, từ năm 1989 đến năm 1992, mô hình xã hội chủ nghĩa ở 8 nước Liên Xô, Đông Âu và Mông Cổ tan rã.
Các thế lực thù địch ngay lập tức tấn công với nhiều thủ đoạn tinh vi dữ dội, hòng xóa bỏ chủ nghĩa xã hội hiện thực trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Tuy nhiên, với đường lối đúng đắn, khôn khéo, Đảng Cộng sản Việt Nam đã lãnh đạo đất nước giành được nhiều thắng lợi to lớn, có ý nghĩa bước ngoặt trong lịch sử dân tộc.
Hơn 90 năm kể từ khi ra đời, Đảng Cộng sản Việt Nam là đảng duy nhất xứng đáng vai trò lãnh đạo đất nước. Đó là thực tế không thể phủ nhận.
Chúng ta đã đạt được những thành tựu mang tính lịch sử. Chúng ta đạt được rất nhiều những cái thành tựu to lớn trên mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Và nói như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định là với dưới sự lãnh đạo của Đảng và đi theo con đường chủ nghĩa xã hội cho đến ngày nay thì chưa bao giờ dân tộc đất nước chúng ta có được cái cơ đồ, vị thế, uy tín quốc tế như ngày hôm nay.
Đảng ta không một lợi ích nào khác, đó là Tổ quốc, vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, vì hạnh phúc của mỗi người dân, độc lập tự do của đất nước. Và đấy là cái lợi ích cao nhất của Đảng.
Cho nên có thể nói rằng Đảng ta ngay từ.
Đảng ta ra đời đã luôn luôn là gì, đã được quần chúng nhân dân tin tưởng ở Đảng. Và những thắng lợi cách mạng Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng đã mang lại đều là càng khẳng định cái sự vai trò lãnh đạo của Đảng ta.
Thế thì cái sự thừa nhận của nhân dân, sự thừa nhận của lịch sử, theo tôi đấy là cái quan trọng nhất, cái đánh giá ở vị trí của đảng ấy như thế nào. Và đảng ta là đã xứng đáng với một đảng nắm với cái vai trò lãnh đạo như vậy.
Thực tế cho thấy không phải cứ có nhiều đảng thì càng dân.
Chủ và ngược lại, ít đảng thì thiếu dân chủ.
Mỗi đất nước đều có hoàn cảnh văn hóa lịch sử khác nhau nên thể chế chính trị cũng không hoàn toàn tương đồng.
Điều quan trọng là xã hội có phát triển không, người dân có được hưởng cuộc sống ấm no, hạnh phúc hay không, và đất nước có hòa bình, ổn định và phát triển đi lên hay không.
Đó mới là tiêu chí quan trọng nhất.
Với mỗi người dân Việt Nam yêu nước chân chính, dù đang sinh sống trong hay ngoài đất nước.
Đều có thể cảm nhận được giá trị của một đất nước tự do, hòa bình, ổn định và phát triển.
Sự áp đặt những chuẩn mực về tự do dân chủ hay những giá trị tư bản phương Tây đã để lại những bài học nhãn tiền về hệ quả không dễ khắc phục cho nhân dân các nước Trung Đông như Iraq, Afghanistan, Syria hay Ukraine hiện tại.
Hậm hực, ghen tị với những thành tựu to lớn của nhân dân Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Các thế lực thù địch lại càng lộ rõ bản chất ngoan cố, quyết tâm chống.
Còn tiếc cây cối hoa màu để tham gia hiến đất, mặc dù đó là nguồn thu nhập chính của họ.